Những tháng cuối năm 2022, hàng loạt phụ nữ trên địa bàn thành phố Hà Nội bị một thanh niên đi đường lạ mặt tấn công.
Ai đã ra tay manh động đến như vậy? Lực lượng công an đã truy bắt kẻ điên cuồng này như thế nào?
Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội tiếp nhận trình báo của một người đàn ông. Con gái của anh này sinh năm 2001 cùng một người bạn trên đường từ lớp học thêm về bằng xe đạp thì bị một đối tượng tóc húi cua, mặc áo phông xanh cổ vịt, quần short, điều khiển xe máy màu đen đỏ, biển kiểm soát ngoại tỉnh bám theo. Đến.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cũng nhận được trình báo của một phụ nữ.
Chị này bị một đối tượng đi xe máy phóng nhanh, dùng một vật sắc nhọn tấn công khiến chị chảy máu.
Rất may là không nguy hiểm đến tính mạng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo công an quận Hai Bà Trưng.
Phối hợp với các đơn vị chức năng khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Cơ quan công an đã xuống địa bàn nơi đối tượng gây án để trích cam và hỏi xem có nhân chứng nào chứng kiến được vụ việc này hay không.
Qua việc trích xuất camera, thấy một đối tượng với dáng người đậm, tầm thước, để râu quai nón, biển số xe bị che mở nên cũng gây khó khăn trong việc tra soát.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hai Bà Trưng tập trung thu hẹp dạng đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn thành phố.
Hà Nội và các huyện ngoại thành, tập trung vào đối tượng có hình dáng thu được từ camera để truy xét.
Bất kể thời gian ngày hay đêm, với tâm lý phải tìm được đối tượng một cách nhanh nhất.
Trước những diễn biến của vụ án, chỉ huy công an quận Hai Bà Trưng đã đề ra các nội dung cụ thể cho các chiến sĩ đội cảnh sát hình sự thực hiện một cách ráo riết.
Các biện pháp nghiệp vụ được áp dụng như kiểm tra các nhà hàng, khách sạn, điểm lưu trú của khách vãng lai.
Khảo sát địa bàn nghi đối tượng thực hiện hành vi và các địa điểm nghi đối tượng sử dụng để nghiên cứu chuẩn bị việc gây án.
Nhằm có kế hoạch tuần tra mật phục.
Đồng thời, lực lượng công an cơ sở chủ động nắm bắt tình hình, phát động phong trào quần chúng đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ra soát đánh giá đặt nhiều giả thiết về hành vi man dợ của đối tượng và đưa vào diện nghi vấn.
Trên 100 đối tượng để tập trung làm rõ.
Cơ quan điều tra đã phải giả soát hàng trăm đối tượng khả nghi trên địa bàn.
Như các đối tượng tù tha, đối tượng siêu tra, đối tượng trong diện kiểm soát.
Các điều tra viên khẩn trương xác minh, thanh loại, sàng lọc dần và thu hẹp lại số ít đối tượng nổi trội.
Nhiều khả năng tiếp tục theo dõi và siết chặt.
Các cán bộ dày dạn kinh nghiệm từng tham gia phá án thành công nhiều vụ trọng án trộm cướp giật.
Giết người được huy động vào cuộc, kiên trì giám sát mọi di biến động của các đối tượng nghi vấn.
Và kịp thời báo về chỉ huy quận khi có một thông tin dù là nhỏ nhất.
Trước những manh mối ít ỏi tại hiện trường cũng như nguồn thông tin thu được từ người dân, công tác xác minh trở nên khó khăn.
Những điều tra viên được giao trọng trách liên tục thu thập chứng cứ.
Tìm và đánh giá những mối quan hệ để hiểu đời sống riêng tư của nạn nhân. Cũng.
Quan trọng trong những vụ án mang tính chất gây nguy hiểm cho xã hội như thế này.
Công việc này được tiến hành khẩn trương.
Nhiều trinh sát đã vào cuộc với quyết tâm cao và dành hết tâm huyết để khẳng định sự công minh của pháp luật.
Sau khi ra soát kỹ từ phía nạn nhân, cơ quan công an khẳng định nạn nhân không có gây mâu thuẫn về tình cảm hay tiền bạc với ai.
Vậy ai là người đã ra tay một cách man dợ đến như vậy?
Với hành vi gây nguy hiểm của đối tượng như vậy.
Càng thôi thúc lực lượng công an phải tìm ra hung thủ một cách nhanh nhất để không gây hoang mang trong dư luận.
Tuy nhiên, bằng sự quyết tâm vì lợi ích của nhân dân, bằng công tác nghiệp vụ.
Các cán bộ hình sự đã sàng lọc kiểm soát các camera an ninh dọc tuyến đường mà đối tượng có thể tẩu.
Thoát. Để theo.
Dõi và sàng lọc được toàn bộ các điểm nghi vấn như các khu vực xung quanh một số trung tâm thương mại.
Các bến xe, nơi có nhiều cơ quan văn phòng tập trung là cực kỳ khó khăn, cần sự nhẫn nại cũng như nhạy bén của các chiến sĩ.
Một khó khăn cho lực lượng điều tra là đối tượng đã ra tay rất nhanh. Xe thì bị che mờ biển số nên việc nhận dạng không hề đơn giản.
Khi bắt đầu có một chút manh mối, đội cảnh sát hình sự đã điều động lực lượng trinh sát mở rộng địa bàn.
Kết hợp với các địa bàn lân cận như Công an quận Hoàn Kiếm, Công an quận Long Biên, các mạng lưới nội dung để thu thập thông tin, tài liệu về các đối tượng trong diện nghi vấn.
Để xác minh chính xác đối tượng nghi vấn, các chiến sĩ công an quận Hai Bà Trưng đã thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Tra cứu hồ sơ tàng thư nghiệp vụ do Cục Hồ sơ nghiệp vụ Cảnh sát Bộ Công an quản lý.
Lực lượng công an đã xác định được đối tượng để tập trung truy xét là Trần Lê Huy, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nhưng đối tượng lại đang sinh sống tại phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, Hà Nội.
Công an quận Hai Bà Trưng đã phối hợp với công an phường Ngọc Thụy, quận Long Biên xác minh chính xác đối tượng nhằm không bỏ lọt tội phạm và cũng tránh bứt dây động rừng.
Và từ đây, các phương án cũng được lên kế hoạch một cách kỹ lưỡng.
Sau nhiều giờ truy tìm, đối tượng Trần Lê Huy đã được đưa về cơ quan điều tra để làm sáng tỏ.
Bằng chứng cứ sắc bén, ngày 14 tháng 11 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Trần Lê Huy.
Trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Huy đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Hắn đã thực hiện 10 vụ tấn công người đi đường trên địa bàn thành phố Hà Nội, trong đó 9 vụ nạn nhân là phụ nữ.
Trần Lê Huy học hết lớp 5 rồi bỏ học, từ đó chơi bời lêu lỏng và dính vào vòng lao lý.
Huy là đối tượng từng có hai tiền án.
Trước đây, Huy chưa từng yêu ai và cũng chưa có cô gái nào để mắt tới hắn.
Sau khi ra tù, Huy có đặt vấn đề tình cảm với một số phụ nữ nhưng không được ai đồng ý.
Từ đó, gã sinh lòng hận thù với những người phụ nữ, nhất là những người có điều kiện kinh tế và có ý định sử dụng hung khí là gạch, gậy gỗ, bóng đèn tuyếp, dao nhọn.
Tấn công những người phụ nữ gặp trên đường.
Khoảng 10 giờ ngày 25 tháng 10 năm 2022.
Huy cầm gạch tác động vào một phụ nữ tại khu vực đối diện nhà số 39A Thái Phiên, phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đến khoảng 16 h ngày 27 tháng 10 năm 2022.
Huy cũng gây ra một vụ việc tương tự với một người phụ nữ khác ở trước nhà số 15 Ngô Quyền, phường Tràng Tiền, quận Hoàn Kiếm.
khoảng hai mươi một giờ ngày hai tháng một đối tượng này dùng bóng tuyết thủy tinh tác động vào một phụ nữ trên đường phố nguyễn như tiếp phường bồ đề quận lòng
Đối tượng này dùng bóng tuyết thủy tinh tác động vào một phụ nữ trên đường phố Nguyễn Như Tiếp, phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hà Nội.
Làm học sinh này gãy sống mũi.
Tiếp đó khoảng 13 h ngày 3 tháng 11 năm 2000.
Huy cầm một thanh gỗ tấn công vào một người phụ nữ trước cửa trung tâm thương mại Tràng Tiền, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Sau đó, đối tượng di chuyển về phố Thái Phiên, quận Hai Bà Trưng, dùng hung khí gây thương tích cho một nữ sinh khác.
Không dừng lại, khoảng 16 giờ cùng ngày, vẫn di chuyển bằng xe máy, Huy dùng thanh gỗ tấn công làm tổn thương nhiều phụ nữ khác trên đường phố Hà Nội.
Sau hàng loạt hành trình tội lỗi của gã trai điên loạn, Trần Lê Huy đã bị tra tay vào còng số 8.
Chỉ vì một phút nông nổi với lòng hận thù trong cuộc sống.
Gã đàn ông này đã đánh mất đi thời gian của những năm tháng quý.
Báu để làm những việc có ích cho bản thân, gia đình và xã hội.
Chỉ vì lòng hận thù và một chút tự ti của bản thân, Huy đã không thể kiểm soát được nỗi đau của việc bị từ chối tình cảm.
Hắn ấm ức, hụt hẫng, dẫn đến những hành vi xung đột trong suy nghĩ và hành động.
Ngày 14 tháng 6 năm 2023, Tòa án Nhân dân quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã đưa ra xét xử đối tượng Trần Lê Huy, sinh năm 1991.
Ở phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, Hà Nội về hành vi cố ý gây thương tích.
Tòa án Nhân dân quận Long Biên đã tuyên phạt 40 tháng tù đối với Trần Lê Huy.
Theo đúng tội danh truy tố liên quan đến việc tấn công bé gái.
Còn đối với 9 nạn nhân khác, cơ quan tố tụng tiếp tục củng cố hồ sơ sớm đưa ra đối tượng ra xét xử.
Vụ việc mà Trần Lê Huy gây ra khiến dư luận hoang mang, xã hội bất ổn.
Làm dấy lên lo.

Nhất là đối với những người phụ nữ đi đường.
Cũng thật may mắn là những vụ mà gã này gây ra mới chỉ dừng lại ở việc thương tích.
Chứ chưa gây thiệt hại đến tính mạng.
Nếu không thì không biết hậu quả sẽ còn kinh khủng đến mức nào.